Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm nay chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to. Trong mưa dông có khả năng kèm theo lốc, sét và gió giật mạnh.
Cảnh báo mưa lớn ở vùng núi Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 17, 18 tháng 6.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng sớm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Lào Cai, ngập lụt vùng trũng, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Dự báo thủ đô Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 27 đến 30 độ C, cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.